Một xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát tỉnh Bình Định bị tàu hỏa húc văng ra xa hơn 5 mét khi băng qua đường sắt mà thiếu quan sát.
Vụ việc xảy ra tại km số 1195+100 thuộc khu phố Phước Hậu 1, phường 9, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Rất may tài xế ô tô chỉ bị thương nhẹ.
Vào lúc 7 giờ 45 phút, xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 77A03184 chưa rõ danh tính tài xế.
Chạy điều khiển trên đường ngang dân sinh giao nhau với đường sắt, bất ngờ bị tàu hỏa mang số hiệu SQN2 chạy hướng Nam Bắc đâm mạnh.
Rất may tài xế chỉ bị thương nhẹ, được người dân sơ cứu tại chỗ và đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Xe ô tô bị biến dạng hư hỏng nặng, tàu hỏa phải dừng hành trình 15 phút để xử lý và kiểm tra sức khỏe của hành khách.
Đây là đường ngang không có rào chắn, khuất tầm nhìn, mật độ lưu thông phương tiện cao nên thường xảy ra tai nạn.